Vào đúng 9 giờ sáng hôm nay, kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13 đã chính thức khai mạc tại tòa nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Trong bài diễn văn phát biểu sau lễ chào cờ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng khẳng định.
Kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13 có khối lượng công việc khá lớn với nội dung quan trọng là kiện toàn bộ máy nhà nước.
Nhiệm vụ nặng nề và trách nhiệm lớn lao.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ và các cơ quan liên quan dành thời gian công sức chuẩn bị chú đáo các nội dung báo cáo trước Quốc hội.
Bảo đảm tốt chương trình nghị sự đã được quyết định.
Các đại biểu Quốc hội dành nhiều tâm huyết đưa ra những ý kiến đóng góp sâu sắc để kỳ họp thành công tốt đẹp.
Kính thưa Quốc hội, kỳ họp thứ 11 là kỳ họp có khối lượng công việc khá lớn với nhiều nội dung rất quan trọng.
Đặc biệt, Quốc hội sẽ tiến hành kiện toàn tổ chức bộ máy.
Các cơ quan nhà nước xem xét tổng kết hoạt động của bộ máy nhà nước trong nhiệm kỳ qua.
Xem xét quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Trong kỳ họp cuối cùng của Quốc hội khóa 13, nhiệm vụ rất nặng nề và trách nhiệm cũng thật lớn lao.
Vì vậy, tôi trân trọng đề nghị Chính phủ, Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội và các cơ quan, tổ chức hữu quan.
Dành thời gian.
Họp cuối cùng của Quốc hội khóa 13 sẽ diễn ra từ ngày hôm nay 21 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 4 năm 2000.